Ủy ban Olympic quốc tế tái khẳng định vẫn tổ chức Olympic Tokyo theo đúng như kế hoạch.
Theo đó thì bác bỏ những tin đồn cho rằng sự kiện này có thể sẽ phải bị hủy.
Người phát ngôn IOC cho biết Thế vận hội mùa hè thứ 32 diễn ra từ ngày 23 tháng 7.
Đến ngày 8 tháng 8 năm 2021 tại thủ đô Tokyo của Nhật Bản vẫn sẽ được tổ chức.
Tuyên bố đưa ra sau khi Chủ tịch IOC Thomas Bach trong một cuộc phỏng vấn với đài BBC.
Đã nói rằng sự kiện này có thể sẽ bị hủy nếu không được tổ chức vào năm 2021.
Trong khi đó, khoảng 65% đơn vị tài trợ được thăm dò vẫn chưa quyết định có tiếp tục tài trợ cho sự kiện này hay không.
Hiện chi phí phát sinh do việc hoãn tổ chức Olympic Tokyo chưa được xác định.
Nhưng phía IOC đã dự phòng 800 triệu đô la để hỗ trợ.
Theo báo cáo mới nhất, kỳ đại hội thể thao này có tổng kinh phí vào khoảng 12,6 tỷ đô la.
Được IOC, chính phủ Nhật Bản và chính quyền thành phố Tokyo chi.